các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin toàn cảnh Covid trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, sau 3 tuần ca mắc giảm rất mạnh, hiện số ca COVID-19 nặng, nguy kịch ở Hà Nội chỉ còn chưa đến 200 ca.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu nhanh chóng đưa thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Từ giữa tháng 2 tới ngày 8 tháng 3, dịch ở Hà Nội liên tục tăng nhanh số ca mắc COVID-19 mỗi ngày từ khoảng 4.000 ca tới hơn 32.000 ca.
Từ ngày 26 tháng 2, đánh dấu số ca mắc ở Hà Nội mỗi ngày vượt mốc 10.000 ca.
Cao điểm ngày 8 tháng 3, biểu đồ dịch dựng đứng với 32.650 ca mới chỉ trong 24 giờ.
Tuy nhiên, sau khi đạt đỉnh dịch, số ca mắc mới của Hà Nội đã liên tục hạ nhiệt.
Kể từ ngày 26 tháng 3, F trong ngày tại Hà Nội đã giảm xuống dưới 10 ca một ngày.
Những ngày gần đây, số ca mắc chỉ khoảng 8.000.
Theo số liệu từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh thuộc Bộ Y tế, cập nhật đến 31 tháng 3.
Hà Nội có gần 194 ca nhiễm covid mười chín theo dõi, điều trị tại nhà.
Bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly, 1.254 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Chiếm 0,63% tổng ca đang theo dõi điều trị.
Số F phải nhập viện và F nặng nguy kịch tại Hà Nội đang giảm dần trong thời gian gần đây.
Hiện tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín diễn biến nặng, nguy kịch tại Hà Nội chỉ khoảng 1.
Tổng số ca đang theo dõi điều trị.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại viện có 896 f.
Ở mức độ trung bình, 199 ca nặng nguy kịch.
Trong số các ca nặng nguy kịch, có 169 ca phải thở oxymax gọng kính.
Ba ca phải thở oxy dòng cao HFNC, 12 ca thở máy không xâm lấn, 15 ca phải thở máy xâm lấn.
Đặc biệt 4 ngày gần đây, Hà Nội không có ca COVID-19 nào tử vong.
Tổng số ca tử vong trong gần một năm nay của Hà Nội 1.320.
Ca trên tổng số gần 1,5 triệu ca ghi nhận, báo cáo.
Tỷ lệ tử vong là rất thấp, chỉ.
0,09%. Lãnh đạo Sở.
Y tế Hà Nội cuối tháng 3 nhận định, thành phố đã qua đỉnh dịch.
Dù đã giảm nhiệt nhưng số ca nhiễm mới ở Hà Nội vẫn neo cao.
Hà Nội chống dịch linh hoạt nhưng không chủ quan.
Từ gần một tháng nay, từ ngày 5 tháng 3.
Hà Nội không còn cập nhật đánh giá cấp độ dịch đỏ, cam, vàng, xanh.
Trước đó, cấp độ dịch tính tới từng xã phường thị trấn là căn cứ chính.
Để chính quyền sở tại căn cứ điều chỉnh các biện pháp hành chính.
Mở lại hoặc hạn chế các hoạt động dịch vụ.
Hiện hầu như hoạt động của thành phố đã trở lại bình thường.
Dù tỷ lệ bệnh nhân tử vong vì COVID-19 tại Hà Nội đang không đáng lo ngại như trước.
Nhưng không vì thế chúng ta chủ quan.
Những biện pháp như đeo khẩu trang nơi công cộng để phòng bị nhiễm virus.
Hay tiêm đủ mũi vaccine covid mười chín là những biện pháp tối ưu nhất.
Để thành phố áp dụng chống lại sự lây lan của dịch bệnh.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội cơ bản đã được kiểm soát.
Vì vậy mà đầu tháng 4, nhiều trường đại học ở thủ đô đã quyết định.
Cho sinh viên trở lại trường học trực tiếp để hoàn thành học kỳ 2.
Tuy nhiên, cũng có trường tạo điều kiện cho sinh viên chủ động kế hoạch lưu trú.
Nên học online đến hết năm học.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 4, một số trường đại học ở Hà Nội sẽ đón sinh viên trở lại trường.
Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông, cơ sở Hà Nội thông tin.
Học viện sẽ đón sinh viên quay trở lại trường học tập trung từ ngày 4 tháng 4.
Trong đó các khóa năm 2018 2021 sẽ bắt đầu học tập trung tại trường từ ngày 4 tháng 4.
Các khóa năm 2019 2020 sẽ đi học trực tiếp từ ngày 12 tháng 4.
Tương tự, Học viện Ngoại giao cũng tổ chức cho sinh viên học tập trung.
Từ thứ hai của tuần đầu tiên trong tháng 4.
Học viện lưu ý, sinh viên trong quá trình học tập trung.
Cần tuân thủ các hướng dẫn đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Trường Đại học Công nghiệp Hà Nội cũng cho sinh viên khóa mười năm.
Tới trường học trực tiếp từ ngày 4 tháng 4.
Sinh viên khóa 14 sẽ tiếp tục học trực tuyến tới ngày 17 tháng 4.
Sau đó sẽ quay trở lại trường học trực tiếp.
Đối với khóa 16, các lớp học tại Hà Nội sẽ triển khai học trực tuyến.
Với các nội dung lý thuyết, các lớp học tại Hà Nam sẽ học trực tiếp.
Có một số trường dự kiến đến giữa tháng 4.
Nhưng trường Đại học Thủy Lợi, sinh viên các khối lớp mới mở lại trường.
Hay trường đại học Phenikaa thông báo cho sinh viên K14.
Học tập trung từ mười hai tháng 4, K 13 trở về trước.
Tiếp tục học online theo thời khóa biểu cũ.
Trong khi đó, fanpage của trường Đại học Thương mại thông báo.
Sinh viên tiếp tục học trực tuyến đến hết học kỳ 2.
Nhà trường cho biết do thời gian học tập còn lại của học kỳ 2.
Năm học 2021 2022 không còn dài.
Vừa để đảm bảo an toàn cho người học trong bối cảnh dịch bệnh.
Vừa tạo điều kiện cho người học chủ động kế hoạch lưu trú.
Hoạt động nên sinh viên các khóa K55, K56, các lớp liên thông.
Văn bằng 2, tiếp tục học trực tuyến cho đến hết học kỳ 2.
Ngoài ra, việc tổ chức thi kết thúc học phần học kỳ 2.
Cũng diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Sớm hơn một số trường từ cuối tháng 3.
Một số trường có lịch cho sinh viên đi học lại.
Với trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Tất cả các khóa bắt đầu học trực tiếp theo thời khóa biểu từ ngày 28 tháng 3.
Trường yêu cầu sinh viên cần được tiêm tối thiểu hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ít nhất 4 tuần trước khi đi học hoặc tham gia thí nghiệm.
Khi tới các lớp học thí nghiệm.
Giảng viên và sinh viên cũng cần phải đeo khẩu trang trong suốt quá trình này.
Như vậy có thể thấy, dù tình hình dịch tại thủ đô đã giảm nhiệt.
Nhưng những biện pháp phòng chống dịch vẫn sẽ được đảm bảo tối đa.
Khi sinh viên quay trở lại đi học trực tiếp.
Về tình hình chống dịch tại tỉnh Quảng Trị.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh này.
Hiện nay số ca mắc COVID-19 trên địa bàn đã giảm.
Song song với đó, địa phương cũng đã có kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sáng ngày 1 tháng 4, ông Đỗ Văn Hùng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết.
Ban chỉ đạo chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tỉnh.
Vừa ban hành kế hoạch triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn.
Theo đó, việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi ở Quảng Trị.
Dự kiến diễn ra từ tháng 4 năm 2022.
Tùy theo việc cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Các đối tượng được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Gồm trẻ em độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đang theo học tại các trường mẫu giáo, tiểu học và trung học cơ sở.
Trẻ em trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đang sống trên địa bàn nhưng không đi học.
Trẻ khuyết tật, trẻ mồ côi, trẻ vãng lai.
Dự kiến số lượng trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Toàn tỉnh là 81.665 người.
Việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Được thực hiện tại 9 trung tâm y tế tuyến huyện.
Và 125 trạm y tế xã phường thị trấn.
Có thể tổ chức các điểm tiêm lưu động.
Tùy điều kiện thực tế và đảm bảo an toàn.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết.
Hiện nay số ca mắc covid mười chín trên địa bàn đã giảm.
Tỷ lệ tử vong thấp.
Tỷ lệ tiêm chủng hai mũi vaccine đạt trên 98%.
Tỷ lệ tiêm chủng ba mũi vaccine đạt hơn 40.
Tập trung đối tượng nguy cơ cao.
Tính đến nay, Quảng Trị có tổng 72.651 ca f.
Số bệnh nhân đang điều trị tại cơ sở y tế là 339 người.
Điều trị tại nhà 9 613 người.
Có 24 bệnh nhân nặng thở oxy và 51 ca tử vong.
Với việc kiểm soát dịch hiệu quả.
Tỉnh Quảng Trị hiện giờ số ca mắc và tử vong đã giảm sâu.
Tuy nhiên, để phòng dịch ở mức độ cao và rộng.
Tỉnh này cũng sẽ bắt đầu tiêm vaccine cho đối tượng.
Là trẻ từ 5 đến 12 tuổi bắt đầu từ tháng.
Thưa quý vị, vừa qua các nhà khoa học Trung Quốc.
Đã thiết kế xét nghiệm COVID-19 mới đáng tin cậy hơn.
So với xét nghiệm kháng nguyên nhưng rẻ hơn, nhanh hơn và tiện lợi hơn.
So với xét nghiệm acid nucleic.
Xin mời quý vị cùng theo dõi chi tiết.
Khi biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao và lây lan nhanh.
Nhu cầu xét nghiệm COVID-19 nhanh chính xác đã trở thành.
Một chiến lược thiết yếu để ngăn chặn đại dịch.
Các xét nghiệm nhanh kháng nguyên có tỷ lệ chính xác khoảng.
81%, thường được sử dụng để xét nghiệm tại nhà.
Tuy nhiên, xét nghiệm kháng nguyên chỉ nhạy với những mẫu vật.
Có tài lượng virus tương đối cao, khiến loại xét nghiệm này ít hiệu quả.
Với những ca COVID-19 không có triệu chứng.
Ông Jin Hao thuộc Viện Nghiên cứu Y tế của Đại học Vũ Hán.
Người đứng đầu nghiên cứu mới cho hay.
Các nhà nghiên cứu Trung Quốc cho biết xét nghiệm mới được gọi là SPAMC.
Có tỷ lệ chính xác là 94,2%, theo bài báo đăng trên tạp chí.
Các nhà nghiên cứu Trung Quốc đã phát hiện 98 trong số
Linh bốn mẫu dương tính với covid mười chín trong tổng số 204 mẫu.
Và kết quả có thể có trong vòng chưa đầy 20 phút.
Gần bằng thời gian cần thiết cho các xét nghiệm kháng nguyên.
Và không cần thiết bị đắt tiền và tay nghề cao.
Nhân sự chuyên môn như xét nghiệm PCR.
Theo chuyên gia Jin Hao, xét nghiệm mới cung cấp một giải pháp.
Chẩn đoán nhanh, linh hoạt và nhạy, giúp phát hiện các ca bệnh.
Điều rất quan trọng trong kiểm soát đại dịch.
Ông Jinhao dự kiến cần khoảng 9 đến 12 tháng để loại xét nghiệm COVID-19.
Mới này được chấp thuận sử dụng trong lâm sàng.
Ông nói rằng, thách thức của chúng tôi bây giờ là tìm cách làm cho công nghệ.
Đủ ổn định để thử nghiệm lâm sàng hàng loạt, sản xuất hàng loạt.
Và nhanh chóng cũng như kiểm soát chi phí tốt.
Hiện chưa rõ giá của xét nghiệm COVID-19 SPAMC vì phụ thuộc.
Vào chuỗi cung ứng và kiểm soát chất lượng, nhưng ông Jinhao tin rằng.
Loại xét nghiệm này có thể dùng ở những nơi như nhà ga và sân bay.
Ông nói thêm, xét nghiệm nucleic yêu cầu các mẫu vật phải được chuyển đến.
Phòng thí nghiệm và mất ít nhất 4 giờ để có kết quả, trong khi SPAMC.
Có thể được thực hiện trong một bước mà không cần thiết bị thí nghiệm đắt tiền.
Do đó xét nghiệm này phù hợp cho phát hiện nhanh và chính xác.
Tính đến tuần này, Trung Quốc đã phê duyệt tổng cộng 20 sản phẩm.
Xét nghiệm kháng nguyên COVID-19 khác nhau, theo Nhân dân Nhật Báo.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo tới mọi người dân về mầm bệnh.
Bắt nguồn từ côn trùng như là Zika hoặc sốt xuất huyết có thể dẫn đến đại dịch tiếp theo.
Tờ Telegraph của Anh cho biết hơn 2 năm kể từ khi virus SARS-CoV-2 xuất hiện.
và gây rối loạn toàn cầu, các chuyên gia đã cố gắng đưa ra chiến lược.
Để ngăn ngừa dịch bệnh khác trong tương lai có thể leo thang thành đại dịch.
Đứng đầu danh sách là xử lý virus lây truyền từ côn trùng, trong đó có Zika.
Chikungunya, bệnh sốt vàng da, sốt xuất huyết, vốn lây lan từ động vật chân khớp.
Như muỗi và bọ ve.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố khởi động sáng kiến virus lây lan.
Từ côn trùng toàn cầu vào ngày 31 tháng 3.
Các nhà khoa học từ Brazil đến Senegal đã nghiên cứu về virus lây lan.
Từ côn trùng trong nhiều thập niên. Và đây là lần đầu tiên một chiến lược toàn cầu.
Được ra mắt. Nó bao gồm các kế hoạch cải thiện giám sát dịch bệnh.
Đưa ra cảnh báo sớm và phát triển phương pháp điều trị, vaccine, chẩn đoán mới.
Giám đốc Cục Nguy cơ Dịch bệnh và Đại dịch thuộc WHO Sylvie Briand.
ngày 31 tháng 3 cho biết, chúng ta đã trải qua 2 năm dịch COVID-19.
và thu được bài học về cái giá của việc không chuẩn bị trước.
Cho những sự kiện ảnh hưởng lớn.
Bà Brian bổ sung.
Chúng ta đã có tín hiệu từ SARS vào năm 2003 và trải qua dịch cúm 2009.
Nhưng vẫn có khoảng trống trong sự sẵn sàng. Đại dịch tiếp theo rất có thể bắt nguồn.
Từ virus trong côn trùng, chúng tôi nhận thấy tín hiệu rủi ro đang gia tăng.
Virus từ côn trùng đã dẫn đến đe dọa y tế công cộng tại các vùng nhiệt đới.
Và cận nhiệt đới, nơi có khoảng 3,9 tỷ người sinh sống.
Kể từ năm 2016, có trên 89 quốc gia phải đối mặt với dịch Zika.
Trong khi rủi ro mắc sốt vàng da đã tăng kể từ đầu những năm 2000.
Bên cạnh đó, WHO cho biết.
Số ca mắc sốt xuất huyết đã tăng từ 505 trường hợp năm 2000.
Lên 5,2 triệu trường hợp năm 2019.
Thượng Hải, Trung Quốc vẫn là một trong những điểm nóng lớn nhất của đất nước này.
Ghi nhận số ca COVID-19 tăng kỷ lục trong đợt dịch mới.
Nhưng bất chấp những lo ngại về mặt kinh tế, thành phố 26 triệu dân này.
Vẫn mở rộng các biện pháp khóa cửa COVID-19.
Những cư dân ở phía đông Thượng Hải, những người hy vọng thoát khỏi tình trạng.
Bị nhốt 4 ngày ở Covid vào thứ Sáu đã được lệnh phải ở lại nhà của họ.
Một số người phải đối mặt với 10 ngày bị cô lập khác.
Các quy định mới cho phố Đông, một nửa của Thượng Hải nằm ở phía đông sông Hoàng Phố.
Đã được công bố vào cuối đêm thứ Năm.
Chỉ vài giờ trước khi việc khóa cửa được cho là kết thúc lúc 5 giờ sáng thứ Sáu.
Đó là dấu hiệu mới nhất cho thấy thành phố lớn nhất Trung Quốc.
Với dân số 26 triệu người đang phải vật lộn để loại bỏ đợt bùng phát do Omicron gây ra.
Virus đã buộc phải đóng cửa ở một số thành phố lớn trong năm nay.
Khiến đợt bùng phát hiện tại trở nên tồi tệ nhất ở đất nước.
Kể từ khi đại dịch bắt đầu ở Vũ Hán vào năm 2019.
Và đe dọa làm trật bánh nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Các dữ liệu công bố hôm thứ Sáu cho thấy.
Hoạt động của nhà máy ở Trung Quốc đã sụt giảm với tốc độ nhanh nhất trong 2 năm vào tháng 3.
Do sự hồi sinh của Covid và suy thoái kinh tế từ cuộc chiến Ukraine.
Khiến sản lượng và nhu cầu giảm mạnh.
Một thước đo sản lượng được theo dõi chặt chẽ.
Chỉ số quản lý thu mua PMI của nhà sản xuất Caixin Markit.
Đã giảm từ 50,4 trong tháng 2 xuống 48,1 trong tháng 3.
Cho thấy tốc độ thu hẹp cao nhất kể từ tháng 2 năm 2020.
Các nhà kinh tế tại Morgan Stanley đã cắt giảm mạnh dự báo tăng trưởng kinh tế Trung Quốc trong năm nay.
Trong khi Citigroup cảnh báo rủi ro đối với triển vọng quý 2.
Nhà sản xuất ô tô của Đức BMW đã đóng cửa các nhà máy của mình ở Thẩm Dương.
Một thành phố phía đông bắc của tỉnh Liêu Ninh, vì các biện pháp kiểm soát đại dịch.
Nền kinh tế Trung Quốc giảm tốc cũng khiến giá dầu giảm do các thị trường đặt cược rằng.
Nền kinh tế số 2 thế giới sẽ không cần nhiều nhiên liệu như vậy.
Việc khóa nửa phía tây của thành phố sẽ bắt đầu theo kế hoạch vào sáng thứ Sáu.
Khi Thượng Hải vật lộn với chính sách Zero Covid nghiêm ngặt của Trung Quốc nhằm cố gắng loại bỏ hoàn toàn virus.
Cư dân không được phép rời khỏi khu vực lân cận hoặc khu vực nhà ở của họ trong thời gian 4 ngày.
Hàng tạp hóa hoặc bữa ăn sẽ được chuyển đến khu vực phức hợp của họ.
Các hoạt động giao thông công cộng, bao gồm cả những dịch vụ gọi xe công nghệ.
Ở những khu vực này sẽ bị ngừng hoạt động.
Các phương tiện sẽ không được lưu thông trên đường nếu không được cho phép.
Tất cả các công ty và nhà máy trong địa phận thành phố sẽ phải dừng sản xuất hoặc làm việc từ xa.
Trừ các công ty cung cấp dịch vụ công hoặc thực phẩm.
Việc kiểm soát giao thông sẽ được thực hiện trên các tuyến đường cao tốc ra vào thành phố.
Bất kỳ ai muốn rời Thượng Hải phải trình kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 trong 48 giờ trước khi khởi hành.
Trung Quốc hôm thứ Năm báo cáo 8.559 trường hợp mắc mới trong 24 giờ trước đó.
Trong đó 6.720 trường hợp không có triệu chứng.
Tỷ lệ các trường hợp không có triệu chứng đã cao hơn so với các đợt bùng phát trước đó.
Đặc biệt là ở Thượng Hải.
Khoảng 100 trường hợp mới được nhập khẩu trong số những người mới đến từ nước ngoài.
Tại Singapore, nước này vừa nới thêm hạn chế COVID-19.
Theo Bộ Y tế Singapore, việc thăm nom tại các bệnh viện hay nhà dưỡng lão ở nước này sẽ được nối lại từ ngày 4 tháng 4 tới.
Tờ Channel News Asia cho biết, việc người dân tới thăm nom trực tiếp người thân.
Tại các bệnh viện hay viện dưỡng lão ở Singapore đã phải tạm ngừng hơn.
2 tháng qua vì sự lây lan của biến thể Omicron.
Thông cáo của Bộ Y tế Singapore đưa ra hôm 31 tháng 3 nêu rõ, số ca nhiễm theo ngày ở Singapore đã giảm.
Còn tình hình tại các bệnh viện và trung tâm chăm sóc người già đã bắt đầu có cải thiện.
Việc thăm nom trực tiếp sẽ chỉ được phép với người dân đã được tiêm đầy đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Ở một số trường hợp đặc biệt, các bệnh viện và nhà dưỡng lão có thể linh hoạt trong những chính sách dành cho người tới thăm.
Tùy theo trường hợp.
Thông cáo của Bộ Y tế Singapore viết rằng.
Những cá nhân chưa được tiêm đủ liều vaccine chỉ được phép tới thăm trong những trường hợp ngoại lệ.
Họ phải trình kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 24 giờ trước mỗi lần tới thăm.
Để tránh đông người tụ tập quanh giường bệnh nhân tại bệnh viện, mỗi lần thăm chỉ cho phép hai người vào.
Thông cáo cho biết thêm, đối với những người ở viện dưỡng lão.
Mỗi lần thăm sẽ chỉ có một thân nhân được vào và thời gian mỗi lần là khoảng 30 phút.
Dù vậy, những chuyến thăm sẽ bị hoãn lại nếu có ca dương tính được phát hiện ở viện dưỡng lão.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin toàn cảnh chiều của chúng tôi ngày hôm nay.
Nếu thấy video hay, quý vị hãy bấm like và đưa ra nhận xét ở phần bình luận phía dưới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.